Thành phố Hồ Chí Minh hiện còn hàng trăm con kênh rạch đang bị ô nhiễm hết sức nghiêm trọng.
Ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người dân và môi trường đầu tư phát triển du lịch của thành phố.
Sau đây là ghi nhận của các phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là con kênh Tàu Hủ và kênh Sáng chảy từ tỉnh Long An, đi qua địa bàn các huyện Bình Chánh.
Quận 8, quận 4, quận 1, rồi đổ về sông Sài Gòn.
Hiện nay dọc theo hai bên bờ kênh này đã hình thành nên những khu nhà ổ chuột ẩm thấp.
Bị ô nhiễm làm cho nguồn nước đen ngòm, rác bẩn bồng bềnh, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Còn đây, cống hộp Âu Dương Lân là hệ thống thoát nước chủ yếu cho dân cư của phường 1, phường 2, phường 3, quận 8.
Nhưng do miệng cống đã bị rác thải làm tắc nghẽn nên gây ngập nước.
Cống thoát chính nó thoát ra đây mà cái nắp này, cái nắp nó đóng kín lại rồi, đâu có nước ra được, phải ngập thôi.
Yêu cầu buôn bán dừa bên đó đừng có thả xuống dưới sông nữa, nó sẽ sạch, cái con sông này sẽ thông thoáng liền.
Khi lúc con nước lên thì còn đỡ ô nhiễm hơn, nhưng khi con nước rút thì nước đen ngòm, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Sống gần những con kênh này, mỗi hộ gia đình ở đây hầu hết đều phải sống chung với chuột, ruồi, muỗi, côn trùng là nguyên nhân để gây ra các dịch bệnh cho con người.
Rác đến thì không biết là ở đâu cứ trôi về đây. Khi nước lên thì nó tràn rác vô hôi thối ở trên cái dòng kênh này.
Bị ô nhiễm coi như là nước cạn đó là dòng kinh là nó bị đen.
Cách 2 năm nay.
Thì coi như là lấn chiếm cất, tự tự cất nhà cửa lên. Môi trường vệ sinh là không có hầm, cầu cũng không có hầm.
Cứ tiểu tiện là cái xả xuống sông này.
Do thiếu ý thức bảo vệ môi trường, nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh và một số người dân đã xả thải nước chưa qua xử lý và vứt rác bừa bãi xuống những dòng kênh.
Mặc dù chính quyền địa phương đã nhiều lần nhắc nhở, nhưng do thiếu chế tài xử lý nên tình trạng vi phạm này càng nghiêm trọng hơn.
Do đó cần nâng cao ý thức cho người dân về bảo vệ môi trường.
Là những việc làm rất cần thiết của thành phố trước những hiểm họa từ môi trường gây ra.